Chỗ vẫn bị đâm bẹp rúm sau khi đang dừng chờ đèn đỏ. Vụ tai nạn này đã được ghi lại bởi camera an ninh của một gia đình. Sự việc xảy ra vào chiều ngày 1 tháng 1 tại huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Chiếc ô tô con đang dừng chờ đèn đỏ phía sau một chiếc xe tải thì bất ngờ bị một xe tải khác từ phía sau lao tới đâm trúng.
Chiếc ô tô con lao về phía trước húc thẳng vào chiếc xe tải trước mặt.
Do lực quá mạnh khiến chiếc xe bẹp rúm, lái xe ô tô con và xe tải đều bị thương, được đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Xem lại clip thì nhiều người bình luận dừng đèn đỏ mà vẫn không an toàn, đồng thời chỉ trích lái xe tải gây tai nạn liên hoàn.
Mới đây, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 2 thuộc phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ.
Trong ngày 1 tháng 1 của tài xế 24 tuổi, trú tại huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Rất may không có tai nạn nào xảy ra do việc đi lùi này, tuy nhiên đây là hành vi vi phạm nghiêm trọng quy định của pháp luật.
Tiềm ẩn nguy cơ cao gây tai nạn giao thông, đe dọa tính mạng và tài sản của người tham gia giao thông.
Thưa quý vị, Nghị định số 100 quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt đã đi vào cuộc sống.
Đáng chú ý là nhiều tình tiết trong nghị định này đã được tăng nặng mức xử phạt, nhất là các trường hợp sử dụng rượu bia khi lái xe.
Mức xử phạt mới này được cho là sẽ nâng cao ý thức của người dân.
Trong khi đang điều khiển xe máy tại nút giao thông Hàng Cót, Phan Đình Phùng, quận Hoàn Kiếm.
Ông Nguyễn Văn Duyên đã bị lực lượng cảnh sát giao thông công an Hà Nội dừng phương tiện kiểm tra nồng độ cồn.
Theo quy định, với nồng độ 0,489 mg trên một lít khí thở trong người.
Ông Duyên sẽ bị xử phạt số tiền 7 triệu đồng và tước giấy phép lái xe 23 tháng.
Nếu mà như này thì thôi là sau không uống nữa. Thực ra mình có phải là ấy đâu. Vì là giờ tuổi cao rồi mấy anh em ngồi vui với nhau chứ không phải là cố tình đâu.
Việc mà nâng mức tiền phạt không quan trọng bằng việc mình tuyên truyền phổ biến pháp luật.
Để cho người dân hiểu được cái việc mà sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông là một việc làm sai trái.
Và nó cũng là một trong những nguyên nhân tiềm ẩn dẫn đến tai nạn giao thông.
Mà để người dân có ý thức chấp hành thì phải để người dân có nhận thức về cái việc làm của mình.
Cũng như là kiến thức về pháp luật.
Cùng với tăng cường kiểm tra, xử lý các trường hợp sử dụng rượu bia khi điều khiển phương tiện giao thông.
Công an Hà Nội cũng xây dựng các kế hoạch xử lý các lỗi vi phạm là nguyên nhân dẫn đến ủn tắc và tai nạn giao thông.
Nhất là đối với các xe khách dừng đón trả khách sai quy định, mở cửa xe khi đang lưu thông.
Tuy nhiên, các xe khách cũng tìm mọi cách để đối phó với lực lượng chức năng.
Bọn em vi phạm thì bọn em phải chấp nhận thôi. Còn.
Không có vấn đề gì cả. Trong những ngày đầu năm mới này thì các anh xử phạt của anh lỗi gì?
Mở cửa.
Thứ nhất là cái Nghị định 100 của Chính phủ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Thì các cái mức hình thức xử phạt rất là tăng nặng, rất là nhiều.
Nên là khuyến cáo mọi người tham gia giao thông là nâng cao ý thức chấp hành.
Để tránh bị trường hợp xử phạt không mong muốn.
Với các mức xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt được tăng nặng.
Nhiều người tham gia giao thông đã có ý thức hơn trước.
Quyết định sử dụng rượu bia khi điều khiển các phương tiện giao thông.
Tuy nhiên, với các trường hợp kinh doanh dịch vụ vận tải hành khách thì dường như nhờn luật.
Bởi các vi phạm như thế này vẫn ngang nhiên xảy ra, gây ủn tắc và tiềm ẩn những nguy cơ mất an toàn.